Một trong những sự kiện quan trọng trong chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Chủ tịch Quốc hội.
Chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Ủy viên trưởng Ủy ban Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Đã ký thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội hai nước.
Thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc được bổ sung nâng cấp nội hàm.
Trên cơ sở thỏa thuận đã ký kết vào năm 2015.
Quốc hội hai nước thành lập Ủy ban hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Ủy ban có nhiệm vụ làm sâu sắc và tăng cường quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và nhân đại Trung Quốc.
Góp phần nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Thúc đẩy cùng xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai có ý nghĩa chiến lược.
Đóng góp ý kiến và kiến nghị trong việc triển khai hợp tác trên các lĩnh vực công tác của cơ quan lập pháp hai nước.
Theo thỏa thuận được ký kết, đồng chí Chủ tịch Ủy ban Hợp tác phía Việt Nam là Chủ tịch Quốc hội.
Phía Trung Quốc là Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Họp 2 năm một lần theo hình thức luân phiên.
Hai bên tăng cường trao đổi đoàn, tổ chức khóa bồi dưỡng, nghiên cứu trao đổi.
Hội thảo chuyên đề, hội nghị trực tuyến, tăng cường giao lưu trao đổi kinh nghiệm.
Thúc đẩy giao lưu hợp tác giữa nhân đại với Hội đồng nhân dân địa phương.
Nhất là với các tỉnh khu tự trị biên giới hai nước.
Cũng nhân sự kiện chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Với sự chứng kiến của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Và Ủy viên trưởng Ủy ban Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Triệu Lạc Tế.
Lãnh đạo Văn phòng Quốc hội Việt Nam và Văn phòng Quốc hội Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Đã ký thỏa thuận hợp tác giữa Văn phòng Quốc hội Việt Nam với Văn phòng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc.
Đây là cơ sở quan trọng để các cơ quan của Quốc hội hai nước.
Thực hiện hiệu quả thỏa thuận hợp tác mà lãnh đạo Quốc hội hai nước vừa ký kết.